Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Những ngày qua tại khu vực bãi bồi trên sông Hồng thuộc xã đảo Minh Châu và thị trấn Tây Đằng.
Huyện Ba Vì, Hà Nội đang bị sạt lở nghiêm trọng, khiến người dân địa phương lo lắng mất ăn mất ngủ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, một trong những nguyên nhân gây sạt lở.
Tại khu vực bãi bồi trên sông Hồng, đoạn qua xã đảo Minh Châu và thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì.
Là do mực nước sông ngày một hạ thấp, làm biến đổi dòng chảy của con sông.
Minh Châu là xã đảo duy nhất của Hà Nội thuộc huyện Ba Vì.
Đây là xã vùng bãi bồi giữa sông Hồng, được thành lập từ năm 1955 với ba thôn Chu Tràng, Chu Châu và Liễu Châu.
Sau đó, do ngập lụt liên miên, Liễu Châu chuyển về thị trấn Tây Đằng.
Hiện nay, sạt lở tại khu vực bãi bồi trên sông Hồng thuộc xã đảo Minh Châu, chiều dài cung sạt thứ nhất khoảng 500 m.
Ảnh hưởng đến nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Vị trí cung sạt thứ hai nằm ở dưới chân kè hiện có, đã được xây dựng từ năm 2000.
Chiều dài cung sạt dài khoảng 200 m, trên cao giữa mặt bãi cao với mặt nước từ 2 đến 5 m, tạo thành các vách sạt dựng đứng.
Lý giải về sự cố thiên tai trên, đại diện Chi cục Thủy lợi và Phòng chống thiên tai.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết, nguyên nhân do mực nước sông Hồng ngày một hạ thấp đã làm biến đổi dòng chảy sông Hồng.
Bên cạnh đó là ảnh hưởng của việc điều tiết nước của các hồ chứa thủy điện và tác động của mưa lớn kéo dài.
Trước thực trạng này, để đảm bảo an toàn cho người dân, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã có văn bản đề xuất.
Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì chỉ đạo các phòng ban chức năng của huyện, Ủy ban Nhân dân xã Minh Châu.
Ủy ban Nhân dân thị trấn Tây Đằng phối hợp với hạt quản lý đê số 1 tổ chức cắm biển cảnh báo nguy hiểm tại khu vực sạt lở.
Thông tin đến người dân trong khu vực được biết, hạn chế qua lại khu vực sạt lở.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến sự cố sạt lở.
Có biện pháp xử lý kịp thời để đảm bảo an toàn, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hà Nội.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội mọi diễn biến sạt lở tại khu vực để chỉ đạo ứng phó kịp thời.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Mexico vốn đang hứng chịu đợt nắng nóng chưa từng có gây mất điện, thiệt hại về người và của.
Tình trạng này đã trở nên nghiêm trọng hơn khi ít nhất 48 người đã thiệt mạng vì các nguyên nhân liên quan đến nắng nóng kể từ tháng 3 năm 2024 tại Mexico.
Trong khi các nhà chức trách dự báo những đợt sóng nhiệt sẽ còn tiếp diễn đến hết tháng 7.
Biến mùa hè năm nay có thể trở thành một trong những mùa nóng nhất trong lịch sử quốc gia Mỹ Latin này.
Bộ Y tế Mexico cho biết các địa phương chứng kiến nhiều ca tử vong nhất do nắng nóng bao gồm bang Veracruz với 14 trường hợp.
Tabasco và San Luis Potosi, mỗi bang 8 trường hợp.
Tiếp đó là các bang Tamaulipas, Oaxaca, Nuevo León, Hidalgo, Chiapas, Campeche, Guanajuato và Sonora.
Đây là những bang có nhiệt độ luôn ở mức trên 40 độ C trong nhiều tuần qua.
Theo Bộ Y tế Mexico, 87% các trường hợp tử vong là hậu quả của tình trạng cơ thể bị sốc nhiệt, làm tổn thương nhiều cơ quan dẫn đến suy đa tạng.
Nguyên nhân tiếp theo là tình trạng mất nước đột ngột, rối loạn điện giải và gây suy kiệt cơ thể.
Đa số xảy ra đối với những người làm việc ngoài trời trong thời gian dài như công nhân cầu đường, xây dựng.
Nhằm hỗ trợ người dân chống chọi với tình trạng nắng nóng kỷ lục, chính quyền thủ đô Mexico City và nhiều thành phố khác trên cả nước đã thiết lập những trạm tránh nóng lưu động và cung cấp nước uống miễn phí.
Ngoài ra, Bộ Y tế nước này đã chỉ đạo hệ thống y tế cơ sở luôn trong tình trạng sẵn sàng để đón nhận những ca bệnh liên quan đến nắng nóng.
Trong khi đó, theo dữ liệu từ Ủy ban Thủy lợi Mexico, nắng nóng cực độ.
Một phần do ảnh hưởng của hiện tượng thời tiết El Nino sẽ khiến 70% diện tích Mexico chịu hạn hán hoặc hạn hán nghiêm trọng.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Tự trị Quốc gia Mexico dự báo trong 15 đến 20 ngày tới,
Đất nước này sẽ ghi nhận mức nhiệt độ cao nhất từ trước đến nay với nhiệt độ tại nhiều địa phương có thể lên tới 45 đến 47 độ C.
Ông George Zavala, giám đốc Viện Khoa học Khí quyển và Biến đổi Khí hậu ở UNAM.
Cho biết nhiệt độ ở thủ đô Mexico có thể lên tới 35.
trong khi đó đất nước này sẽ ghi nhận mức nhiệt độ cao nhất từ trước đến nay với nhiệt độ tại nhiều địa phương có thể lên tới bốn mươi năm

Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 34 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.